Ngày 2 tháng 2 trên sông Thạch Hãn, thuộc địa bàn xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, đã diễn ra giải đua thuyền truyền thống chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2017 và mừng xuân Đinh Dậu.
Tham gia giải có 14 đôi nam nữ với hơn 126 vận động viên đến từ các địa phương trên địa bàn.
Các đội tham gia thi đấu 3 giải gồm giải cúng, giải hàng xứ và giải phá, với thể thức thi đấu 2 vòng 4 tao và 3 vòng 6 tao, khoảng cách từ vè thượng đến vè hạ là 1.000 m.
Lễ hội đua thuyền vào dịp Tết nhằm nâng cao sức khỏe, thể lực cho nhân dân, đồng thời phát huy nét đẹp của bộ môn thể thao truyền thống này.
Nét văn hóa dân gian đặc sắc của người dân vùng sông nước.
Qua đó tạo nên không khí phấn khởi, tin tưởng một năm mới an lành, hạnh phúc và gặt hái được nhiều thành công.
Hội đua thuyền đầu năm ở huyện Triệu Phong là dịp để tìm ra các tay đua, các đội đua thử sức.
Cọ sát thực tế nhằm chuẩn bị tốt hơn cho giải đua thuyền tỉnh Quảng Trị diễn ra trong dịp kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Mùng 7 tháng 4 năm 1907, mùng 7 tháng 4 năm 2017.